Thành phố Hồ Chí Minh đang trải qua thời kỳ cao điểm của đợt dịch Covid-19 lần thứ tư.
Nhiều vùng có các bệnh nhân F0, song rất nhiều khu vực là vùng xanh an toàn.
Không có người bị nhiễm hoặc một số ít ca nhiễm được sớm tách ra khỏi cộng đồng.
Và qua nhiều lần xét nghiệm, cư dân ở các khu trung cư, các tổ dân phố đều có kết quả âm tính.
Để bảo vệ các vùng này, ngoài hoạt động của các cơ quan chức năng, người dân tại các chung cư.
Các con phố đã tự lập các chốt bảo vệ vùng xanh của mình.
Lực lượng bảo vệ vùng xanh giám sát người ra vào, xịt khuẩn hàng hóa được đưa vào bên trong.
Hầu như người lạ không thể nào vào được các vùng xanh do người dân tự thiết lập.
Chính ý thức tự bảo vệ và sự đồng tâm nhất trí giúp rất nhiều cộng đồng cư dân an toàn trong đại dịch.
Đây là một mô hình rất cần được nhân rộng trên toàn quốc.
Tin an ninh trật tự.
Vào ngày hôm nay, cơ quan điều tra Công an thành phố Hồ Chí Minh cho biết vừa hoàn tất kết luận điều tra.
Chuyển toàn bộ hồ sơ sang Viện Kiểm sát.
Cung cấp đề nghị truy tố bị can Nguyễn Thái Luyện, CEO của Alibaba.
Và những nhân sự chủ chốt của công ty này về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đồng thời truy tố thêm hành vi rửa tiền.
Trong vụ án này, Công an thành phố Hồ Chí Minh đề nghị truy tố thêm bị can Nguyễn Thái Lực.
Em trai của Luyện, sinh năm 1989, giám đốc công ty Alibaba Tân Thành.
Võ Thị Thanh Mai, vợ của Nguyễn Thái Luyện về hai tội rửa tiền và lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Riêng kế toán trưởng của công ty Alibaba là Huỳnh.
Thị Kim Thắng bị đề nghị truy tố tội rửa tiền.
Theo cơ quan điều tra, các bị can đã chuyển 13 tỷ đồng chiếm đoạt của khách hàng.
Có nguồn gốc bất hợp pháp vào tài khoản và sử dụng cho cá nhân.
Đến nay cơ quan cảnh sát điều tra chưa thu hồi được.
Trước đó, 23 bị can trong vụ án này đã cùng nhau thành lập các công ty bất động sản.
Lập ra 58 dự án ma, sau đó quảng cáo rầm rộ bán đất nền ở ba tỉnh Bình Thuận, Đồng Nai.
và Bà Rịa Vũng Tàu để lừa bán cho 3.924 người.
Chiếm đoạt số tiền gần 2.373 tỷ đồng.
Kết luận điều tra xác định Luyện là người chủ mưu chỉ đạo các đồng phạm thực hiện việc lừa đảo.
Liên quan đến vụ thiếu nữ bị nhóm côn đồ tra tấn như thời Trung Cổ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Hưng Hà của tỉnh Thái Bình.
Đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can, ra lệnh tạm giam.
Đối với Nguyễn Thị Thu Hà, sinh năm 2004.
Trú tại huyện Hưng Hà, tỉnh Thái Bình về tội làm nhục người khác và giữ người trái pháp luật.
Phạm Văn Lộc sinh năm 2005, trú tại huyện Lý Nhân của tỉnh Hà Nam về tội làm nhục người khác.
Ngày 19 tháng 7, do mâu thuẫn cá nhân, Trần Thị Minh Thư, Nguyễn Thị Mai Hương và Nguyễn Thị Thu Hà.
Đã dùng chân tay dép đánh vào mặt, bắt ngậm khăn, cởi bỏ hết quần áo, đổ bột giặt.
Dội nước sôi lên đầu thiếu nữ sinh năm.
Sinh năm 2006, trú tại huyện Nga Sơn, tỉnh Thanh Hóa.
Trong lúc đánh, Hà nhờ Phạm Văn Lộc và Trần Ngọc Nhất dùng điện thoại quay video.
Tiếp đó thì cả nhóm rủ nhau đi chơi và khóa cửa bỏ nạn nhân ở lại trong phòng.
Sau đó các đối tượng đã sử dụng điện thoại di động của mình đăng tải một số hình ảnh.
Video clip về vụ việc lên mạng xã hội và gửi cho bạn bè.
Đến ngày 24 tháng 7, nạn nhân đã đến công an huyện Hưng Hà trình báo.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Thanh Hóa đã thi hành quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và áp dụng biện pháp ngăn chặn cấm đi khỏi nơi cư trú đối với 7 đối tượng trong ổ nhóm chuyên ném chất bẩn.
Và mang vòng hoa đến đặt trước cửa nhà để đòi nợ về hành vi gây dối trật tự công cộng.
Bảy đối tượng bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Thanh Hóa khởi tố điều tra về hành vi gây rối trật tự công cộng gồm.
Vũ Anh Huy tức Huy Đô, Vũ Minh Chiến, Trần Ngọc Hùng, Nguyễn Văn Hoàng, Nguyễn Đình Dương, Nguyễn Bá Tùng và Hàn Viết Nam.
Được biết hai anh em trai ở xã Xuân Hồng, huyện Thọ Xuân có vay tiền của Vũ Anh Huy và hiện không có khả năng trả nợ.
Huy đã nhiều lần đòi tiền nhưng không được nên đối tượng đã tìm đến nhà chị gái của hai người vay tiền để gây sức ép đòi nợ.
Khi không đòi được tiền, Huy đã chỉ đạo xúi giục các đối tượng thay phiên nhau 9 lần đến nhà riêng của chị gái người vay để ném chất bẩn vào nhà.
Trọng hơn, các đối tượng này còn hai lần mang vòng hoa tang đến đặt trước cửa nhà đến nơi làm việc của nạn nhân là cổng trường trung học cơ sở An Hưng, phường An Hưng, thành phố Thanh Hóa, đứng tụ tập để gây sức ép đòi trả nợ cho hai đứa em trai.
Vào trưa ngày hôm nay ngày 27 tháng 7, theo thông tin từ Sở Y tế Hà Nội, thành phố ghi nhận thêm 36 trường hợp dương tính với SARS-CoV-2.
Trong đó có 26 trường hợp tại cộng đồng, 10 trường hợp đã được cách ly tập trung từ trước, nâng tổng số ca mắc trong ngày lên 55 trường hợp.
CDC Hà Nội cũng đã ra thông báo tìm kiếm người đã đến khám chữa bệnh, làm việc, liên hệ công tác có liên quan đến Bệnh viện Phổi Hà Nội trong thời gian từ ngày 6 tháng 7 cho đến ngày 25 tháng 7.
Người đã đến Bệnh viện Phổi Hà Nội trong thời gian trên tự cách ly tại nhà và liên hệ ngay với trạm y tế, trung tâm y tế trên địa bàn hoặc gọi điện thoại đến số 069 0969082115 hoặc là số điện thoại 09.
Liên quan đến ổ dịch.
Tại Bệnh viện Phổi Hà Nội cho đến nay đã ghi nhận 32 trường hợp dương tính.
Vào sáng ngày hôm nay, Công an tỉnh Bình Dương đã tiếp nhận 200 cán bộ chiến sĩ cảnh sát cơ động thuộc Trung đoàn Cảnh sát cơ động Nam Trung Bộ, Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động đến tăng cường cho Công an tỉnh trong công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Tại lễ tiếp nhận, lãnh đạo Công an tỉnh Bình Dương trân trọng sự quan tâm tăng cường của lãnh đạo Bộ Công an.
Đến nay đã chi viện cho công an tỉnh 850 cán bộ chiến sĩ để tham gia phòng chống dịch bệnh trên địa bàn.
Lãnh đạo công an tỉnh đề nghị cán bộ chiến sĩ được chi viện phải nêu cao tinh thần trách nhiệm, ý thức tổ chức kỷ luật, tinh thần khẩn trương, chống dịch như chống giặc.
Đồng thời đề nghị các đồng chí phải chấp hành nghiêm túc các quy định về phòng chống dịch bệnh trong quá trình thực hiện nhiệm vụ nhằm đảm bảo sức khỏe, hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao.
Ngay sau lễ tiếp nhận, Công an tỉnh đã xét nghiệm nhanh COVID-19 cho tất cả cán bộ chiến sĩ được tăng cường và bố trí số cán bộ chiến sĩ này cho phòng cảnh sát cơ động.
Cùng công an các huyện, thị xã, thành phố để nhanh chóng triển khai lực lượng, phân công nhiệm vụ cụ thể đến từng cán bộ chiến sĩ.
Trong tình hình dịch bệnh đang có những diễn biến phức tạp như hiện nay, các hoạt động hiến máu đã bị ảnh hưởng nghiêm trọng.
Hàng loạt lịch hiến máu đã bị hủy hoặc lùi thời gian tổ chức.
Thiếu máu theo nhóm máu, thiếu chế phẩm tiểu cầu, có nhiều nơi có thời điểm chỉ cung cấp được 50 cho đến 70% nhu cầu máu để phục vụ cho điều trị.
Lúc này sự chung tay của cả cộng đồng sẽ góp phần tăng nguồn cung máu điều trị, kịp thời giúp cho các bệnh nhân cần máu.
Điểm hiến máu cố định của Viện Huyết học Truyền máu Trung ương tại thành phố Hà Nội.
Những ngày này, số lượng người đến tham gia hiến máu đã giảm đi một nửa.
Hầu hết những tình nguyện viên này đều đến hiến máu do nhận được lời mời của viện.
Hoặc nắm được thông tin về tình hình khan hiếm máu qua truyền thông.
Mình có nhận được email của Viện Huyết học và Truyền máu Trung ương kêu gọi là hiến máu nhân đạo trong cái thời điểm mà bệnh viện đang rất cần cái lượng máu cho bệnh nhân đang rất khan hiếm hiện nay.
Và giữa cái bối cảnh dịch bệnh Covid như thế này thì mình quyết định là tự lái xe đến đây để hiến máu nhân đạo.
Mình cảm thấy trạng thái cơ thể của mình ở thời điểm hiện tại là tốt.
Và thứ hai là.
Mình cũng theo dõi qua các kênh thông tin truyền thông thì thấy đang khan hiếm lượng máu.
Vì vậy là thì mình cũng quyết định tham gia.
Do những diễn biến phức tạp của tình hình dịch bệnh, nhiều địa phương không thể tổ chức hiến máu trong thời gian dài.
Các sự kiện hiến máu cũng tạm hoãn.
Vì vậy, lượng máu tiếp nhận đã giảm nghiêm trọng.
Tại Viện Huyết học Truyền máu Trung ương, trung bình mỗi ngày cần khoảng từ 1.000 đến 1.200 đơn vị máu để cung cấp cho 177 bệnh viện tại 26 tỉnh khu vực phía Bắc.
Nhưng hiện nay, lượng máu chỉ cung cấp được 60 đến 70%, thậm chí dưới 50%.
Tình trạng khan máu xảy ra ngày càng trầm trọng hơn, đặc biệt là cái đợt lần thứ tư này.
Với cái tình trạng là Covid xảy ra diện rộng và thời gian kéo dài.
Và chính mà rất nhiều tỉnh thành cái tình hình Covid nặng nề phải thực hiện cái giãn cách xã hội.
Trong đấy có Hà Nội và Thành phố Hồ Chí Minh.
Chính vậy mà cái tình trạng thiếu máu diễn ra trên toàn quốc.
Trong cấp cứu và điều trị người bệnh.
Thưa quý vị, hiện nay tổng lượng dự trữ máu tại Viện Huyết học Truyền máu Trung ương chỉ còn khoảng 7.500 đơn vị máu.
Nếu như trong thời gian tới không có lịch tổ chức hiến máu hoặc các hoạt động liên quan đến hiến máu.
Chắc chắn tình trạng khan hiếm máu sẽ diễn ra ở mức báo động cao.
Một trong những nguyên nhân khiến lượng người hiến máu giảm cũng là do tâm lý lo ngại, e dè về dịch bệnh.
Tuy nhiên hiện nay, tất cả các cơ sở tiếp nhận máu đều thực hiện nghiêm việc quy định phòng chống dịch.
Với tinh thần xuyên suốt, hiến máu an toàn, đừng ngại Covid.

thế nên là mọi người lên đồng lòng
Khi mà hiến máu. Đến đây thì các bạn ấy chỉ dẫn rất tốt và thực hiện chống dịch Covid rất là an toàn. Trong cái hoàn cảnh dịch bệnh như thế này thì một giọt máu rất là quý. Thế nên là mọi người lên đồng lòng. Hiện nay, nhu cầu sử dụng máu tại các bệnh viện cả tuyến trung ương lẫn tuyến tỉnh vẫn rất lớn.
Gồm cả chế phẩm máu cho điều trị bệnh nhân covid mười chín nặng.
Vì vậy lúc này rất cần tinh thần tình nguyện, sẵn sàng sẻ chia giọt máu đào của cả cộng đồng.
Để kịp thời đáp ứng máu cho điều trị.
Không có người hiến máu thì không có hoạt động truyền máu.
Và người bệnh sẽ không có máu để cứu chữa.
Chính vì vậy mà tôi mong muốn người dân và cộng đồng sẽ ủng hộ, sẽ tham gia hiến máu để cứu chữa người bệnh.
Và đặc biệt là cái giai đoạn này, những người dân khỏe mạnh thì hãy tham gia hiến máu.
Bởi vì người bệnh đang rất cần máu, người bệnh.
Máu có thể chờ người bệnh nhưng người bệnh không thể chờ máu được.
Hiện các điểm hiến máu cố định tại thành phố Hà Nội.
Vẫn hoạt động bình thường và mở cửa cả chủ nhật để hỗ trợ tối đa cho người tham gia hiến máu.
Mỗi người dân đủ điều kiện sức khỏe, hãy cùng chung tay tham gia phòng chống dịch.
Và góp sức chống thiếu máu bằng cách tham gia hiến máu, hiến tiểu cầu trong lúc cấp thiết này.
Thưa quý vị, bắt đầu từ 15 giờ chiều ngày hôm nay 27 tháng 7.
Giá xăng E5 RON 92 trong nước giảm 112 đồng một lít xuống còn 20.498 đồng một lít.
Trong khi đó thì xăng RON 95 giảm 102 đồng một lít.
Như vậy là giá xăng trong nước có lần giảm đầu tiên sau hơn 3 tháng kể từ ngày 12 tháng.
Trước khi hạ nhiệt thì giá xăng E5 RON 92 đã tăng tổng cộng 2.813 đồng một lít.
Xăng RON 95 tăng 2.804 đồng một lít.
Không chỉ giá xăng mà giá các mặt hàng dầu cũng được điều chỉnh giảm nhẹ.
Sau khi điều chỉnh, giá bán đối với mặt hàng dầu diesel là 16.375 đồng một lít.
Dầu hỏa là 15.398 đồng một lít và dầu ma rút là 15.
525 đồng, 522 đồng một kg.
Sáng ngày 27 tháng 7, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam đã có buổi làm việc với Bệnh viện Quân y 175.
Phó Thủ tướng đề nghị Bộ Y tế hỗ trợ thêm trang thiết bị để mở rộng năng lực tiếp nhận F tại bệnh viện này.
Tại buổi làm việc, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam ghi nhận mô hình điều trị F tại Bệnh viện Quân y 175 đang phát huy hiệu quả.
Trên tinh thần đó, lãnh đạo chính phủ yêu cầu tập trung nguồn lực cho nơi hiệu quả nhất.
Yêu cầu Bộ Y tế và tp hcm bổ sung thêm vật tư y tế vào đây để mở rộng công suất.
Phó Thủ tướng cho rằng thành phố cần có những điều chỉnh để mục tiêu cao nhất là giảm ca tử vong.
Không để tình trạng bệnh nhân rất nặng chuyển thành nguy kịch.
Tương tự phải giảm tình huống bệnh nhân nhẹ nặng, người không triệu chứng thành có triệu chứng.
Đề xuất với Phó Thủ tướng và lãnh đạo Bộ Y tế, Thiếu tướng Nguyễn Hồng Sơn.
Giám đốc Bệnh viện Quân y 175 đề nghị được hỗ trợ thêm 20 máy thở, đồ bảo hộ.
Đặc biệt là 5 máy lọc máu và 2 máy ecmo để dự trù khi số bệnh nhân tăng.
Lãnh đạo bệnh viện cũng xin xây dựng kịch bản chống dịch ở cấp độ cao hơn.
Để nếu cần có thể huy động nguồn lực.
Khi số bệnh nhân tăng lên, bệnh viện xin bổ sung nhân lực vật lực.
Trước mắt là đồ bảo hộ cho y bác sĩ.
Để đáp ứng được nhu cầu điều trị trong hoàn cảnh trang thiết bị hạn chế.
Phó Thủ tướng nhấn mạnh quan trọng hàng đầu là sự điều phối vận chuyển.
Giữa các bệnh viện cùng tuyến và các tuyến.
Các đơn vị có liên quan phải chuẩn bị các công cụ hỗ trợ cho việc điều phối này.
Đã có hơn 1.300 người đăng ký tham gia sau khi Thứ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Trường Sơn.
Có thư ngõ kêu gọi các y bác sĩ tham gia hỗ trợ tp hcm.
Ngoài ra thì nhiều bệnh viện tư nhân đã chủ động đăng ký tham gia một phần.
Hoặc là chuyển đổi công năng trở thành cơ sở điều trị covid mười chín.
Sau khi Bộ Y tế có thư kêu gọi chung tay chống dịch tại tp hcm.
Đã có hơn 1.300 người đăng ký.
Đây là những người hoạt động trong lĩnh vực y tế, các bác sĩ về hưu.
Dược sĩ và gần 700 người thuộc ngành nghề khác.
Ngoài ra, bốn bệnh viện tư nhân gồm Bệnh viện Hoàn Mỹ Thủ Đức.
Bệnh viện Triều An, Bệnh viện Xuyên Á và Bệnh viện Nam Sài Gòn.
Cũng có tên trong danh sách các bệnh viện tư đăng ký chuyển đổi công năng một phần.
Hay toàn bộ bệnh viện.
Tất cả bệnh viện trên đều đủ năng lực để tham gia ở tầng ba.
Trong hệ thống 5 tầng của thành phố.
Sở Y tế mong và tin rằng sẽ còn nhiều bệnh viện tư nhân khác.
Tiếp tục đăng ký tham gia đồng hành với các bệnh viện công lập.
Trong một quyết tâm cao nhất, sớm khống chế được dịch bệnh.
Góp phần giảm tỷ lệ chuyển nặng và giảm tử vong.
Dự kiến trong thứ hai tuần tới, Tp Hcm và Sở Y tế sẽ phân bố số nhân lực tình nguyện này.
Đến các cơ sở điều trị và các quận quyện có nhu cầu về nhân lực.
Phục vụ công tác phòng chống dịch covid mười chín của thành phố.
mọi sự hỗ trợ xin tiếp tục gọi về số điện thoại hai mươi tám ba trăm chín mươi ba chín nghìn chín trăm sáu mươi bảy và chín trăm linh bảy năm trăm bảy mươi bốn hai trăm sáu mươi chín
Kể từ 0 giờ ngày hôm nay 27 tháng 7, bến phà Cát Lái nối Đồng Nai và Thành phố Hồ Chí Minh.
Do công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên dịch vụ công ích Thanh niên Xung Phong.
Đơn vị quản lý bến phà Cát Lái hoạt động trở lại và chỉ chở khách.
Trong khoảng thời gian.
Từ 5 giờ đến 22 giờ mỗi ngày nhằm đảm bảo các hoạt động phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Công an tỉnh Đồng Nai đã tập trung kiểm tra việc ra đường của người dân ở thành phố Biên Hòa.
Theo đó, lực lượng công an đã dừng xe ngẫu nhiên để kiểm tra việc chấp hành chỉ thị 16 của người đi đường.
Mỗi người dân phải xuất trình các giấy tờ cần thiết cũng như.
Càng tốt, tại vì bây giờ dịch bệnh tràn lan á, mấy anh công an cũng cực mà mọi người chiến đầu á.
Cũng khổ vất vả lắm, cho nên là mọi người dân cứ cố gắng ở trong nhà.
Hạn chế ra đường khi cần thiết thôi.
Tại vì bây giờ người ta cũng vì tốt sức khỏe của mình thôi chứ không phải.
Nhiều người ra đường không có lý do chính đáng thì bị lực lượng chức năng lập biên bản.
Và áp dụng mức phạt từ 1 đến 3 triệu đồng.
Sau khi được các chiến sĩ công an giải thích, những người bị phạt đã nghiêm túc chấp hành.
Bây giờ em đi ra đường em mua bó hoa về em thắp nhang, mà bây giờ em đội nón thì.
Giấy tờ em cầm á, người ta bắt thì mình thấy mình cũng thấy.
Bây giờ dịch Covid thì người ta cấm mình phải tránh địa phương, người ta mình phải tránh.
Tuy nhiên cũng có những người dân không chấp hành việc kiểm tra dẫn đến tranh cãi với lực lượng chức năng.
Với các trường hợp này, các thành viên tổ tuần tra kiên nhận giải thích, đồng thời xử lý đúng quy định.
Có những xe vận tải liên tỉnh buộc phải quay đầu vì không có mã qr luồng xanh.
Từ ngày 8 tháng 7 đến nay, 20 tổ cơ động của công an tỉnh Đồng Nai cùng công an các phường xã.
Của thành phố Biên Hòa đã kiểm tra và xứ phạt gần 1,1 ngàn trường hợp vi phạm quy định phòng chống dịch Covid mười chín.
Với các lỗi không đeo khẩu trang và vứt khẩu trang nơi công cộng, ra đường không có lý do chính đáng.
Không giữ khoảng cách tối thiểu và đã ra quyết định xứ phạt hơn 630 trường hợp với số tiền hơn 1,1 tỷ đồng.
Công an tỉnh thực hiện chỉ đạo Bộ Công an đã thành lập 20 tổ cơ động xử lý.
Thì hôm nay thì các đồng chí thấy là đang xử lý ở trên mặt đường.
Chúng tôi, Công an tỉnh Đồng Nai khuyến cáo người dân phải thực hiện nghiêm chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Là mọi người dân hãy yên, nhà ai ở nhà đó.
Không được ra ngoài đường, trừ trường hợp cấp thiết đi mua lương thực thực phẩm, thuốc men đi cấp cứu.
Còn lại là phải ở nhà để phòng chống dịch.
Công an chúng tôi đang tuyên truyền và xử lý nghiêm theo chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
Phải là hạn chế thấp nhất việc lây nhiễm do việc đi lại tùy tiện của người dân trên mặt đường.
Trước những diễn biến phức tạp của dịch bệnh Covid-19 như hiện nay.
Mọi người dân cần nâng cao ý thức, đồng lòng chung sức chung tay với chính quyền địa phương.
Thực hiện tốt các biện pháp phòng chống dịch, góp phần ngăn chặn đẩy lùi dịch bệnh Covid-19 trong thời gian tới.
Thưa quý vị, dịch Covid-19 trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh đang diễn biến khó lường, đòi hỏi cả hệ thống chính trị phải vào cuộc.
Tại quận 12, các đồng chí công an hưu trí đã và đang tích cực phối hợp cùng với công an địa phương.
Trong công tác gìn giữ an ninh trật tự, xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Đặc biệt là hỗ trợ tại các chốt kiểm soát phòng chống dịch bệnh tại khu dân cư.
Trước diễn biến phức tạp của dịch bệnh Covid-19 trên địa bàn thành phố nói chung và trên địa bàn quận 12 nói riêng.
Để triển khai thực hiện có hiệu quả chỉ đạo của Công an thành phố, Công an quận đã tham mưu Ủy ban nhân dân quận.
Triển khai kế hoạch tăng cường kiểm tra, giám sát, tổ chức triệt để các quy định đảm bảo giãn cách.
Trong công tác phòng chống dịch Covid-19 trên địa bàn quận. Toàn bộ lực lượng công an quận làm việc là 24 trên 24, phân công từng đồng chí trong ban chỉ huy công an quận chịu trách nhiệm.
trước diễn biến phức tạp của dịch bệnh covid mười chín trên địa bàn quận mười hai nói riêng
Công an quận 12 đã huy động tối đa cán bộ chiến sĩ tham gia 22 chốt kiểm soát, 147 khu cách ly phong tỏa, đồng thời tuần tra cơ động khép kín địa bàn.
Kiểm soát chặt chẽ từng khu vực dân cư, tuyên truyền thực hiện nghiêm giãn cách xã hội.
Và xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm về phòng chống dịch.
Không có mã code QR của công ty xin trên Bộ Giao thông Vận tải là không có trong cái giấy đó là người ta kêu quay đầu hết. Anh khổ lắm, anh không ở ngoài nắng ngoài mưa chứ không phải mà anh sung sướng gì mà anh muốn ra đây ngồi đâu. Nhưng mà sự thật mình để chung tay, nhưng mà biết lần này mình cảm thấy là một lần này mấy anh thông cảm cho mình, lần sau mình có thể là ngày mai là mình sẽ nói công ty về mà nói thẳng công ty là không, mình không đi nữa, để cho mà mọi người chung tay để cho cái dịch này nó qua đi, cho mọi người dân đỡ khổ bớt. Không chỉ huy động 100% quân số của Công an quận, Công an quận 12 còn huy động 15 cô chú công an hưu trí.
Trên địa bàn, tích cực tham gia tổ phòng chống dịch covid mười chín tại cộng đồng.
Phát huy vai trò nồng cốt trong phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Công an phường trực 100% quân số để đảm bảo.
Công tác tuần tra chốt các cơ sở, chốt các điểm phong tỏa.
Sự đóng góp nhiệt tình của các cô, các chú là công an hưu trí cùng tham gia lực lượng chốt các điểm phong tỏa.
Và đảm bảo là hướng dẫn cho người dân các khu phố, các đơn vị, các địa phương mình trú đóng.
Để đảm bảo tốt công tác phòng chống dịch Covid 19.
Cái tình hình hiện nay thì toàn thành phố mình là.
Dịch bệnh lan.
Nó đang bị rất là nhiều.
Nên là lực lượng mình thì mỏng cho nên là tăng cường.
Tăng cường mình ở khu phố 4, tăng cường qua bên khu phố 11 bên đây để phụ anh em.
Trong bộ hưu trí là.
Nói chung là truyền thống của lực lượng công an là khi nào cần thì mình sẵn sàng.
Cho nên là mình giờ lực lượng mình đang chốt chặn mỏng quá.
Cho nên lực lượng hưu trí cũng đã ủng hộ anh em, cũng phụ giúp anh em để hoàn thành nhiệm vụ.
Với các biện pháp đã triển khai cũng như là với các kết quả mà đã đạt được.
Chúng tôi tin tưởng rằng thì trong cái thời gian tới thì chúng ta sẽ nhanh chóng mà chiến thắng được dịch bệnh.
Cuộc chiến với dịch Covid-19 còn chưa có hồi kết.
Do đó, để hạn chế sự lây lan và tiến tới dập tắt dịch bệnh.
Mỗi người dân cần tiếp tục nâng cao ý thức, thực hiện nghiêm giãn cách xã hội.
Hãy đồng hành cùng với lực lượng công an và chính quyền thành phố vượt qua giai đoạn khó khăn này.